Hoa hồng, bà lại đi đầu tư tiếp. Cái vòng luẩn quẩn đa cấp đã khiến bà điêu đứng. Thế chị mua bao nhiêu mã? Tất cả mọi người là 16 mã nhân Nhân tất cả mấy người đấy, nhân với cả 8 triệu 6. chị mua. 8 triệu 6 một mã. Thì khoảng lấy tiền được độ khoảng 1-2 lần thế là nó. Thế chị được lấy được bao nhiêu hoa hồng ở trong cái số đó rồi? Lấy thì nó lại gạ chơi chứ là lại quay lại nộp lại. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi có mặt tại một buổi làm việc của Công an thành phố Hà Nội với các bị hại của công ty Liên kết Việt.
Và đến thời điểm này thì có thể thấy là danh sách các bị hại trên địa bàn thành phố Hà Nội là rất lớn.
Và hiện nay thì Công an thành phố Hà Nội đang tích cực điều tra mở rộng.
Theo cơ quan công an thành phố Hà Nội, số nạn nhân của công ty đa cấp Liên kết Việt tại Hà Nội lên đến vài nghìn người.
Chủ yếu tập trung tại các huyện như Phúc Thọ, Đông Anh, Ba Vì, Chương Mỹ.
Mỗi người tham gia công ty đa cấp Liên kết Việt trong điều kiện, hoàn cảnh và mức độ đầu tư khác nhau.
Tuy nhiên, với những gì mà Lê Xuân Giang và đồng bọn đưa ra thì ai cũng nghĩ đây là công ty của Bộ Quốc phòng.
Và họ tham gia với niềm tin rất lớn vào uy tín của công ty này.
Thế cô ta nói như thế nào để chị tham gia vào cái công ty này?
Nói như thế nào, hướng dẫn như nào.
Đều nói rằng là đây này, các thứ về trên tường có những các cái.
Của ông Giang ông ngồi, thế và có những các cái vị lãnh đạo cấp cao chụp cùng ông Giang, đúng không? Có những bằng khen.
Con Thu đấy có nói công ty đấy là của Bộ Quốc phòng không?
Ai cũng nói ở trong đấy, lúc đấy là tất cả đều nói là của Bộ Quốc phòng. Rồi.
Ngay sau khi tiếp nhận điều tra vụ án công ty đa cấp Liên kết Việt.
Công an thành phố Hà Nội đã tích cực triển khai và có thể thấy khối lượng công việc hiện nay.
Là rất lớn.
Tuy nhiên, thực tế thời gian qua, nhiều nạn nhân từ các tỉnh thành khác cũng tìm về công an Hà Nội.
Để trình báo, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội lưu ý nạn nhân của công ty đa cấp Liên kết Việt.
Thuộc địa bàn tỉnh thành nào thì đến cơ quan công an địa phương đó để trình báo và cung cấp thông tin.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan chức năng thực hiện nhiệm vụ.